Cục Kiểm ngư vừa thông tin về tình hình gắn thiết bị giám sát hành trình trên tàu cá tại nước ta.
Qua đó đến nay, gần 29.000 tàu cá chiếm hơn 97% số tàu cá dài hơn 15 mét đã được gắn thiết bị giám sát hành trình VMS.
Đại diện Cục Kiểm ngư Việt Nam cho biết hiện nay đang là thời điểm gấp rút làm việc với EC.
Để giải đáp các khuyến nghị của đoàn thanh tra lần thứ tư.
Do vậy, việc kiểm soát tàu cá khai thác hải sản là điều kiện cần để gỡ thẻ vàng IUU trong thời gian tới.
Cũng theo đại diện Cục Kiểm ngư Việt Nam, sau quá trình xây dựng và vận hành cơ sở dữ liệu quốc gia về tàu cá.
Đã có 28.797 tàu cá trên tổng số 29.489 tàu cá hoạt động vùng khơi có chiều dài từ 15 mét trở lên.
Được lắp đặt thiết bị giám sát hành trình VMS.
Con số này tương đương 97,65% số tàu cá được gắn thiết bị giám sát hành trình.
Ngoài ra đến nay nước ta đã xây dựng được khung pháp lý toàn diện.
Đầy đủ về quản lý nghề cá có trách nhiệm và chống khai thác iuu theo chuẩn mực quốc tế.
Về trách nhiệm của quốc gia ven biển, quốc gia treo cờ, quốc gia có cảng.
Dự kiến trong tháng 4 hoặc tháng 5 tới, đoàn thanh tra của EC sẽ sang Việt Nam lần thứ 5.
Đây được coi như cơ hội cuối cùng để hải sản Việt Nam lấy lại uy tín tại châu Âu nói riêng.
Cũng như thị trường quốc tế nói chung, trước khi châu Âu tiến hành bầu cử nghị viện vào tháng 6 năm hai nghìn.
Chiều qua, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm.
Thực hiện nghị quyết số 33 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về xây dựng và phát triển văn hóa.
Con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Năm năm thực hiện chỉ thị số 38 ngày bảy tháng 9 năm 2009 của Ban Bí thư.
Về đẩy mạnh công tác bảo hiểm y tế trong tình hình mới.
Qua 10 năm thực hiện nghị quyết số 33 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về xây dựng và phát triển văn hóa.
Con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên nhận thấy, ngoài các mục tiêu đạt và vượt.
Thì còn mục tiêu trùng tu, tôn tạo di tích cấp quốc gia chưa hoàn thành.
Sau 15 năm thực hiện chỉ thị số 38 của Ban Bí thư về đẩy mạnh công tác bảo hiểm y tế trong tình hình mới.
Tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đến năm 2023 của tỉnh Phú Yên đạt 94,2% dân số.
Tuy nhiên, công tác phát triển người tham gia bảo hiểm y tế chưa ổn định.
Chất lượng khám chữa bệnh ở một số cơ sở y tế chưa đáp ứng yêu cầu của người dân.
Do nhiều nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Phú Yên cần phải thực hiện đồng bộ, quyết liệt nhiều giải pháp, phấn đấu đến năm 2025 đưa tỷ lệ.
Người dân tham gia bảo hiểm y tế chiếm 95% dân.
Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng cho biết, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sắp đến.
Sẽ công bố vận hành 4 tuyến xe buýt không trợ giá kết nối thành phố Đà Nẵng với hai thành phố Tam Kỳ.
Và Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Việc khôi phục lại các tuyến xe buýt vào đúng dịp lễ sắp tới nhằm phục vụ nhu cầu đi lại.
Trong dịp lễ cũng như là nhu cầu di chuyển bằng phương tiện công cộng của người dân hai địa phương.
Vào cuối tháng 3, Sở Giao thông Vận tải tp Đà Nẵng đã ban hành quyết định phê duyệt kết quả.
Lựa chọn đơn vị vận tải cung cấp dịch vụ vận tải hành khách công cộng cho các tuyến xe buýt.
Đà Nẵng Quảng Nam sẽ do công ty cổ phần xe khách Phương Trang Futabus Line khai thác vận hành.
Dự kiến sẽ có 40 xe loại 26 chỗ ngồi phục vụ người dân hai địa phương trên tuyến Đà Nẵng - Quảng Nam.
Được biết, dự kiến giá vé toàn tuyến cho lộ trình xe buýt từ thành phố Đà Nẵng đi thành phố Tam Kỳ là 39.000 đồng.
Và 35.000 đồng cho lộ trình từ thành phố Đà Nẵng đi thành phố Hội An.
Đây là các tuyến buýt đang nhận được sự mong chờ của người dân và du khách.
Đặc biệt là khách du lịch thường xuyên đi thành phố Đà Nẵng và thành phố Hội An.
Cũng nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Tổ chức triển lãm đặc biệt có tên gọi Điện Biên Phủ, điểm hẹn lịch sử.
Triển lãm Điện Biên Phủ điểm hẹn lịch sử giới thiệu tới công chúng hơn 300 hình ảnh.
Tài liệu hiện vật tiêu biểu được thể hiện theo các khối nội dung đường tới Điện Biên.
Quyết chiến quyết thắng, sáng mãi Điện Biên.
Đặc biệt, triển lãm trưng bày những hiện vật, tư liệu, hình ảnh vô cùng quý giá.
Lần đầu tiên giới thiệu tới công chúng như bản kết luận của Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp.
Tại hội nghị cán bộ chiến dịch Điện Biên Phủ, bản đồ chiến dịch Điện Biên Phủ thu được của quân Pháp.
Sơ đồ tác chiến do Cục Tác chiến Bộ Tổng tham mưu vẽ phục vụ cho chiến dịch.
Triển lãm mở cửa đón khách tham quan từ ngày 23 tháng 4 và kéo dài đến hết tháng 5 năm hai nghìn.
Tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Nằm trong những hoạt động chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
bảy mươi năm năm ngày truyền thống của đoàn bay chín trăm mười chín
Thuộc Tổng công ty Hàng không Việt Nam vừa qua tại Hà Nội.
Báo Quân đội Nhân dân tổ chức chương trình giao lưu với chủ đề Hành trình chinh phục bầu trời.
Chương trình nhằm ôn lại lịch sử truyền thống hào hùng của Trung đoàn Không quân Vận tải 915.
Quá trình phát triển trưởng thành của trung đoàn và được đoàn bay 919 kế thừa tiếp nối.
Ngày 1 tháng 5 năm 1959 tại sân bay Gia Lâm, Hà Nội.
Trung đoàn Không quân Vận tải 919, đơn vị bay vận tải quân sự hàng không dân dụng.
Đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa được thành lập.
Trung đoàn 919 đã trực tiếp tham gia chiến đấu.
Đồng thời thực hiện nhiệm vụ vận tải quân sự kết hợp phục vụ dân dụng. Nhằm đáp ứng nhu cầu cấp bách là chiến đấu,
Lập nên nhiều chiến công, đã đánh chìm và bắn hỏng hai tàu địch trong tổng tiến công nổi dậy Tết Mậu Thân 19.
Chở phái đoàn Việt Nam sang Pháp đàm phán và ký Hiệp định Paris lịch sử.
Thực hiện hàng trăm chuyến bay vận chuyển vũ khí, phương tiện kỹ thuật, thuốc men.
Đáp ứng nhu cầu cấp bách cho chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Đến nay, đoàn bay 919 tiếp tục thực hiện nhiệm vụ vận tải hàng không trong tình hình mới.
Trở thành đơn vị thành viên trực thuộc Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Đoàn bay 919 không ngừng phát triển với những thế hệ phi công kế thừa xứng đáng.
Không ngừng trau dồi kiến thức, kinh nghiệm, làm chủ khoa học công nghệ.
Đáp ứng yêu cầu đổi mới, nâng cao chất lượng của hãng hàng không quốc gia.
Đóng góp xứng đáng cho ngành hàng không dân dụng Việt Nam. Sau đây là một số thông tin văn hóa. Được sự chấp thuận cho phép khai quật của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và Ủy ban Nhân dân huyện Hoài Đức, Trung tâm Phát triển.
Trong 2 năm qua và một điều nữa là trên cái con đường mà chúng ta hội nhập với thế giới thì phải nói là chúng ta tìm lại để chúng ta đánh giá lại cái sự đào tạo của chúng ta cũng như là cái định hướng xây dựng một cái nền tảng cơ bản để chúng ta làm sao để các em và những cán bộ mới, những nhạc sĩ của Việt Nam tương lai có đủ cái điều kiện để hội nhập với thế giới. Thông qua chương trình, nhà trường sẽ lựa chọn những tác phẩm xuất sắc của các nhạc sĩ trẻ.
Giới thiệu các em tiếp cận đến Hiệp hội Âm nhạc Đương đại Quốc tế.
Tạo cơ hội để các nhạc sĩ trẻ có thể tham dự những cuộc thi dành cho các nhà soạn nhạc trẻ thế giới.